Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị thông tin báo chí kết quả điều tra ban đầu vụ án giết người.
Phát hiện vào ngày 13 tháng 10 vừa qua tại khu vực sông Hồng thuộc xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Thông tin ban đầu, đối tượng gây án là Tạ Duy Khanh sinh năm 1985, nạn nhân là Hồ Yến Nhi sinh năm 2006.
Ngày 10 tháng 10 năm 2023, đối tượng Khanh hẹn nạn nhân đến nhà riêng tại khu đô thị Vinhome Ocean Park, Đa Tốn, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Tại đây hai người đã xảy ra mâu thuẫn, đối tượng Khanh đã dùng dao sát hại nạn nhân, sau đó phân xác thành nhiều phần cho vào thùng xốp.
Sau khi gây án, đối tượng thuê taxi trở đến khu vực thôn Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm để phi tang.
Đối tượng vứt một số phần thi thể xuống sông Hồng và trôn giấu một phần thi thể ở mép sông Hồng.
Ngày 13 tháng 10, đối tượng dùng xi măng để phủ lên nơi trôn xác nạn nhân, sau đó bỏ trốn về Thái Bình.
Ngày 14 tháng 10, Công an tp Hà Nội đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Bình.
Công an huyện Gia Lâm đã phát hiện bắt giữ đối tượng tại nhà riêng ở Thái Bình.
Khi bị phát hiện, đối tượng đã tự sát. Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã kịp thời ngăn chặn và đưa đối tượng đến bệnh viện.
Hiện tại sức khỏe đối tượng đã tỉnh táo và khai nhận hành vi phạm tội.
Đặc biệt nghiêm trọng, không chỉ vì giết người mà còn phân xác của nạn nhân ra để phi tang, để nhằm che giấu truy vết của cơ quan điều tra. Đối tượng này là không nghiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Tạ Duy Khanh về tội giết người.
Theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục điều tra, làm rõ hành vi, động cơ, mục đích và các hành vi phạm tội khác nếu có.
Tiếp tục với thông tin từ Yên Bái.
Hai đối tượng Sùng A Tủa sinh năm 1994 và Sùng A Co sinh năm 1995 cùng chú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực xã Nậm Búng, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tượng Sùng A Tủa và Sùng A Co bị bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy cùng tang vật tại chỗ.
Gồm 20 bánh heroin có khối lượng gần 7 kg và gần 10 gam ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Thông tin liên quan đến vụ ngộ độc sữa ở Tiền Giang đã khiến ít nhất hai người thương vong.
Vào chiều ngày hôm nay, bệnh nhân thứ ba đang được điều trị ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Đã có dấu hiệu hồi phục khá tốt.
Theo đó, sau khi được chuyển từ Tiền Giang sang Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long.
Bệnh nhân nam sinh năm 1968 được bác sĩ chẩn đoán tình trạng bệnh nguy kịch nên được chuyển cấp cứu lên bệnh viện Chợ Rẫy.
Tại đây, bệnh nhân được chẩn đoán ngộ độc cấp và cần can thiệp tích cực cho bệnh nhân thở máy và sử dụng thuốc để đảm bảo tính mạng bệnh nhân.
Sau khoảng 12 tiếng đồng hồ cấp cứu hồi sức tích cực, đến trưa ngày hôm nay là ngày 16.
Bệnh nhân đã có cái dấu hiệu là cải thiện tri giác, tỉnh táo hơn, nắm bắt đầu tiếp xúc được.
Từ đấy thì cũng các cái xét nghiệm mà cũng cho thấy là các cái tình trạng tổn thương gan, tổn thương thận, tổn thương cơ tim và tổn thương phổi đang có dấu hiệu hồi phục.
Đến 16 giờ ngày 16 tháng 10 thì hiện nay vào thời điểm mà chúng ta đang nói chuyện.
Thì bệnh nhân đã tỉnh hoàn toàn và có những cái dấu hiệu hồi phục khá tốt.
Trước đó ngày 14 tháng 10, người thân phát hiện người đàn ông sinh năm 1978 đã tử vong.
Gia đình nghĩ người này chết do bệnh lý nên tổ chức đám tang.
Tối cùng ngày, người mẹ của nạn nhân cũng được con gái pha 100 ml sữa để uống.
Ngay khi uống hết, bà có biểu hiện tức ngực, khó thở, nôn ói và tử vong tại nhà.
gia đình cũng nghĩ tử vong là một lý do
Vong do bệnh lý nên tổ chức đám tang và không trình báo.
Người em nạn nhân đến giúp đỡ đám tang cho mẹ và anh trai cũng tự pha sữa uống.
Ngay sau đó người này có biểu hiện nhức đầu, chóng mặt, nôn ói nên gia đình đưa đi cấp cứu.
Chẩn đoán ban đầu là ngộ độc sữa.
Do tình trạng nặng nên chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy điều trị.
Vụ việc đang được cơ quan điều tra khẩn trương làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, một vở kịch tâm lý về đề tài nỗi đau sau chiến tranh.
Một đề tài không mới thế nhưng vẫn lôi cuốn khán giả bởi ngôn ngữ sân khấu và tài năng diễn xuất của diễn viên Nhà hát Tuổi Trẻ.
Vở diễn Bến nước thời gian của tác giả kịch bản Tạ Xuyên, đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Nguyễn Sĩ Tiến đã chính thức ra mắt khán giả bắt đầu từ ngày 15 tháng 10.
Phận gái bến nước 12, gặp nơi trong đục may ai nấy nhờ.
Bến nước thời gian, nơi khán giả đến với một vùng nước mênh mang, nơi thời gian như ngưng đọng bủa vây bởi rất nhiều xót xa mà người phụ nữ phải gánh chịu.
Hóa thân thành nhân vật sao, người đàn bà phải gánh chịu nhiều thiệt thòi mất mát sau chiến tranh.
Diễn viên Lương Thu Trang đã đặt nhiều tâm huyết để tìm hiểu cách thể hiện vai diễn.
Có lẽ chính vì điều này, vở diễn đã lấy đi nhiều nước mắt của khán giả.
Nhà hát Tuổi Trẻ dàn dựng vở diễn Bến nước thời gian cũng với một cái mong muốn, một cái điều mà muốn hướng tới với khán giả rằng là sẽ hiểu được những cái nỗi khổ, những cái vất vả của những người phụ nữ ở cái thời chiến tranh đâu mà ngay cả những người phụ nữ bây giờ của chúng ta đôi khi bị rơi vào những cái hoàn cảnh mà chúng ta cũng có rất nhiều những cái nỗi khổ mà mình không thể chia sẻ được.
Và em cũng hy vọng rằng là vở diễn Bến nước thời gian sẽ là một cái thông điệp vô cùng ý nghĩa đến với tất cả các chị em phụ nữ nhân ngày 20 tháng.
Cùng với đó, diễn viên Thanh Sơn, Anh Tú được gửi gắm đảm nhiệm những nhân vật chính của vở kịch với nhiều khúc ngoặt.
Những nghệ sĩ như nghệ sĩ ưu tú Đức Khuê, nghệ sĩ ưu tú Hoa Thúy, Thanh Bình, Bá Anh, Thanh Dương đã cùng làm nên một bản hòa tấu giữa nước mắt và nụ cười với nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau.
Thông qua hình tượng nhân vật, những thông điệp nghệ thuật rất nhân văn đã được gửi gắm.
để tài hình tượng nhân vật những thông điệp nghệ thuật rất nhân văn đã được gửi gắm
Về người lính là một cái đề tài rất khó xem, chúng tôi muốn mượn cái câu chuyện của ngày xưa.
Nhưng chúng tôi sẽ diễn giải cái câu chuyện đấy bằng cái ngôn ngữ cũng như là cái hơi thở của thời đại mới.
Để chúng tôi gần gũi với khán giả hơn, để phần nào cho khán giả giảm bớt được cái không khí nó hơi bị nặng nề khi mà một cái vở diễn về cái đề tài nó gọi là hơi mang thiên hướng về chính trị.
Cho đến hôm nay, những thông điệp và ý nghĩa của vở diễn vẫn còn nguyên giá trị đối với công chúng và thời đại.
Bến nước thời gian sẽ tiếp tục được công diễn tại Nhà hát Tuổi Trẻ, gần nhất là ngày 21 tháng 10 tới đây.
Trưa nay, Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang phối hợp với các cơ quan chức năng làm rõ vụ người đàn ông không mặc quần áo cầm dao tấn công hàng loạt người trên đường Nguyễn Thiện Thuật, phường 2, quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin ban đầu vào lúc 9 h 30 phút ngày hôm nay, người đàn ông có biểu hiện kỳ lạ khi không mặc quần áo, cầm dao đi trên đường Nguyễn Thiện Thuật tại phường 2, quận 3.
Người này vào quán cà phê đầu hẻm 108 đường Nguyễn Thiện Thuật, đuổi chém người khiến những người có mặt trong quán bỏ chạy.
Tiếp đó người đàn ông tiếp tục cầm dao chạy ra đường truy sát những người xung quanh về hướng chợ Bàn Cờ, chém hàng loạt người đi đường.
Ngay khi nhận được tin báo, công an phường 2 và một số phường của quận 3 đã có mặt tổ chức vây bắt đối tượng.
Tuy nhiên kẻ gây án đã chạy ra đường Bàn Cờ, phường 3 rồi tự sát.
Hai đối tượng Sùng A Tủa sinh năm 1994 và Sùng A Co sinh năm 1995 cùng chú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực xã Nậm Búng, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, đối tượng Sùng A Tủa và Sùng A Co bị bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy cùng tang vật tại chỗ.
Gồm 20 bánh heroin có khối lượng gần 7 kg.
Và gần 10 kg ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 5 đối tượng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Tuấn, Đỗ Văn Duy, Hoàng Xuân Trường, Nguyễn Minh Hoàng và Lữ Trọng Quân cùng chú ở tỉnh Thanh Hóa.
Từ tháng 8 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã sử dụng mạng xã hội Facebook để đăng bài.
Với nội dung cho vay tiền góp kèm số điện thoại để liên hệ.
Trong đó Tuấn là đối tượng trực tiếp quản lý hoạt động cho vay với số tiền giao động từ 5 đến 25 triệu đồng.
Được biết nhóm này đã cho 22 người ở thị xã An Nhơn, huyện Tuy Phước và thành phố Quy Nhơn vay hơn 1,1 tỷ đồng.
Lãi suất cho vay từ 30 đến 37,14% một tháng, gấp khoảng 18 đến 22 lần mức lãi suất cao nhất được quy định tại Điều 468 Bộ Luật Dân sự. 60.
sáu mươi bình chứa khí khóa
Cười không có hóa đơn chứng từ, không nhãn mác, không rõ xuất xứ, đang bị công an thành phố Lạng Sơn tạm giữ để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại khu vực thôn Mai Thành, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn, xe ô tô biển kiểm soát 12C 88862 bị phát hiện có biểu hiện nghi vấn vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng công an đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Người điều khiển xe ô tô là ông Nguyễn Viết Tư, sinh năm 1987, trú tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Trên xe chở 60 bình khí nghi là khí N2O, khí cười.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tư không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số bình khí nói trên.
Bước đầu lái xe khai nhận chở thuê các bình khí cười này cho một người đàn ông tên Minh từ thành phố Bắc Ninh về giao cho một người đàn ông ở thành phố Lạng.